Để kịp tiến độ cho việc phân luồng các phương tiện vào cao tốc Cam Lộ La Sơn vào rạng sáng nay.
Ngay trong đêm ngày hôm qua, chủ đầu tư đã huy động hàng chục công nhân đào móng, chôn đặt biển hướng dẫn cảnh báo.
Ban quản lý dự án đường Hồ Chí Minh, đơn vị chủ đầu tư cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Cho biết do thời gian gấp rút, ngay trong đêm ngày 3 tháng 4, đơn vị này đã phải điều động hàng chục công nhân.
Tổ chức thi công cắm các biển hướng dẫn cảnh báo.
Theo phương án điều tiết phân luồng giao thông mới được phê duyệt.
Cục Đường bộ bổ sung các loại xe khách trên 30 chỗ, xe khách giường nằm và xe từ 60 trở lên.
Gồm cả xe thân liền và tổ hợp xe đầu kéo vào danh sách các loại xe bị cấm di chuyển trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Phương án mới sẽ được áp dụng bắt đầu từ 6 giờ ngày 4 tháng 4.